Những ngày này, người dân trên đường Hoàng Hoa Thám thuộc quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tháo dỡ nhà cửa, bàn giao mặt bằng, mở rộng đường kết nối nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất.
Ủy ban Nhân dân phường 13 quận Tân Bình cho biết, phường có số lượng mặt bằng phải bàn giao là 105 trên 152 vị trí.
Số còn lại thuộc phường 12. Đến nay, tất cả các trường hợp hộ dân đều đã đồng thuận.
Trong đó khoảng 80% hộ dân đã nhận tiền và đang bàn giao mặt bằng.
Các trường hợp còn lại băn khoăn về pháp lý đất và đang được phường và quận Tân Bình phối hợp giải đáp thắc mắc.
Vận động bàn giao trong thời gian tới.
Theo dự kiến, trong quý 2 năm 2024, tất cả mặt bằng sẽ sạch và tiến hành khởi công.
Dự án mở rộng đường Hoàng Hoa Thám, đoạn sát sân bay Tân Sơn Nhất đến đường Cộng Hòa.
Dài 783 m, có tổng mức đầu tư hơn 254 tỷ đồng.
Theo cơ quan chức năng, đa phần diện tích trung bình mà nhà dân phải lùi vào phía trong khoảng 3 đến 4 mét.
Tùy vào thế đất của từng nhà.
Một phần diện tích để mở rộng đường Hoàng Hoa Thám, đối diện các nhà dân phường 13.
Thuộc khu đất quốc phòng đã được sư đoàn 367 để sẵn bên ngoài tường rào.
Theo kế hoạch, đoạn đường Hoàng Hoa Thám sẽ được mở rộng ra 22 m, hiện nay chỉ khoảng 10 m.
Việc mở rộng đường Hoàng Hoa Thám được kỳ vọng sẽ giảm áp lực giao thông tại giao lộ Cộng Hòa đã diễn.